Dự án sẽ hoàn thành trong giai đoạn từ năm 2018 đến năm 2020. Nhưng đến nay, dự án vẫn chưa xong công tác bố trí, bàn giao mặt bằng.
Trong những năm gần đây, Cầu Giấy là một trong những quận thường xuyên gặp tình trạng ngập lụt mỗi khi mưa lớn kéo dài.
Thì dự án thoát nước cụm công trình đầu mối Liên Mạc trị giá hơn 3.600 tỷ đồng vẫn bất động.
Do đã dừng thi công nên nơi đây đang trở thành khu vực chứa rác thải như thế này.
Khiến nhiều người dân phải đặt ra câu hỏi, bao giờ dự án mới được hoàn thiện?
Tôi thấy cái dự án đấy mà được hoàn thành thì nó cũng tốt cho thành phố Hà Nội, nó đỡ ngập úng với cả tốt cho nhân dân.
Nhưng mà cũng chưa thấy dự án người ta hoàn thành, người ta làm gì cả, vẫn thấy có dự án đấy thôi.
Cũng nằm trong cụm công trình đầu mối Liên Mạc là nhiều hạng mục công trình liên quan khác như cống Liên Mạc 1, cống Liên Mạc 2.
Cống nằm dưới đê hữu sông Hồng, thuộc phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, được xây dựng năm 1937 và đưa vào sử dụng từ năm 1900.
Đây là công trình trọng điểm có nhiệm vụ đảm bảo an toàn cho thành phố Hà Nội để thoát nước khi mưa lớn cũng như điều tiết nước nông nghiệp cho hạ nguồn sông Nhuệ.
Thế nhưng đến nay, những công trình này cũng đang xuống cấp nghiêm trọng.
Nó xây thì cách đây lâu lắm rồi, nó cũng xuống cấp đợt này.
Xe thì người ta cũng cấm xe tải này, xe ấy lâu rồi đấy, cũng gần chục năm nay rồi, bây giờ chỉ có xe con đi qua thôi.
Cái công trình thủy lợi này nó lâu năm rồi thì nó cũng xuống cấp rất nhiều rồi, thì cũng cần nhà nước, các cơ quan chức năng là có biện pháp xử lý để cho nó tốt hơn.
Có thể thấy, dự án cụm công trình đầu mối Liên Mạc không phải dự án thoát nước duy nhất chậm tiến độ.
Trước đó, tháng 12 năm 2015, dự án cải thiện hệ thống tiêu.
Nước khu vực phía Tây thành phố Hà Nội, trạm bơm Yên Nghĩa, khởi công với tổng mức đầu tư gần 7.470 tỷ đồng.
Trạm bơm có 10 tổ máy, công suất là 120 mét khối trên một giây.
Công suất thoát lũ lớn nhất Hà Nội.
Theo kế hoạch, toàn bộ dự án sẽ hoàn thành đưa vào khai thác vào cuối năm 2025.
Tuy nhiên, hiện trạm bơm chưa thể hoạt động hết công suất do mực nước thấp, không đủ nước để vận hành.
tổng chỉ vận hành ba trên mười tổ máy những tổ còn lại thì đóng cửa
nguyên nhân là hệ thống canh dẫn nước la khê đang thi công giang dở khiến dòng chảy về chạm bơm bị hạn chế